Ngày 10 tháng 8, Ban chỉ đạo phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tỉnh Đồng Nai đã tổ chức diễn tập phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ năm 2018 tại tòa nhà cao ốc Sonadezi, khu công nghiệp Biên Hòa 1.
Tình huống diễn tập được đưa ra tại tòa nhà cao ốc Sonadezi do sự cố chập điện lửa cháy lớn, sau đó lan sang các phòng bên cạnh thuộc tầng 5 của tòa nhà này.
Tại thời điểm cháy, bên trong tòa nhà có khoảng 800 người đang làm việc, tìm cách thoát nạn, một số người bị mắc kẹt bên trong.
Sau khi phát hiện cháy, nhân viên bảo vệ và người dân cùng sử dụng phương tiện chữa cháy tại chỗ để dập lửa.
Ngay sau khi nhận được tin báo cháy, cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Đồng Nai đã điều động 10 xe chữa cháy chuyên dụng cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường chữa cháy cứu người, cứu tài sản.
Sau khoảng hơn 30 phút, đám cháy đã được dập tắt, những người bị mắc kẹt đã được đưa xuống nơi an toàn.
Thông qua buổi diễn tập đã giúp người dân nâng cao ý thức trách nhiệm về công tác phòng cháy chữa cháy khi sống và làm việc tại những khu cao tầng.